Trước sự tàn phá của bão số 10, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã triển khai lực lượng kiểm tra.
Chỉ đạo các đơn vị trên hai tuyến biên giới thống kê thiệt hại của nhân dân, điều động cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Tăng cường xuống địa bàn kiểm tra, bảo vệ tài sản và giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả.
Sáng ngày 16 tháng 9, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã triển khai tổ chức hai tổ công tác gồm 100 cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường cho các địa phương của tỉnh Quảng Bình cùng với nhân dân khắc phục thiệt hại sau cơn bão số 10.
Chỉ đạo các đơn vị dốc toàn lực cùng với các ban ngành và nhân dân địa phương với phương châm phát huy bốn tại chỗ.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả sau bão. Đồng thời, tiếp tục theo dõi, nắm chắc tình hình mưa lũ, sẵn sàng ứng phó giúp đỡ nhân dân.
Tại xã Thanh Trạch, hàng chục cán bộ chiến sĩ của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng đã tổ chức vệ sinh.
Sửa chữa các nhà bị tốc mái cho 6 hộ dân thôn Thanh Xuân, trường tiểu học số 2 Thanh Trạch.
Và tiếp tục giúp đỡ các hộ gia đình bị thiệt hại sau bão nhằm giúp người dân sớm khôi phục ổn định cuộc sống.